Chào quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự sáng nay mùng 2 tháng 12 trên kênh truyền hình Nhân dân. Trước hết sẽ là phần điểm tin chính có trong chương trình. Cán bộ đảng viên và nhân dân ủng hộ kết luận kỳ họp thứ 8 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Mong muốn các phạm nhân mới được đặc xá sớm hòa nhập.
trước hết sẽ là phần điểm tin chính có trong chương trình
cảm ơn các bạn đã theo dõi

Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến chỉ đạo về kết quả thanh tra công vụ tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương khẩn trương ban hành văn bản quy định về điều kiện tiêu chuẩn và trình tự, thủ tục bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo cấp phòng thuộc sở.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương xem xét miễn nhiệm chức vụ đối với công chức viên chức, lãnh đạo, quản lý không đáp ứng điều kiện tiêu chuẩn.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức kiểm điểm, xác định rõ trách nhiệm để có hình thức xử lý đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến những vi phạm được phát hiện qua thanh tra theo quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nội vụ ban hành kết luận thanh tra, tổ chức công bố kết luận thanh tra và công khai kết quả thanh tra theo quy định.
Bộ Nội vụ đề xuất việc quy định số lượng cấp phó của đơn vị thuộc cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Chủ động, tăng cường thanh tra công vụ, không để bị động khi đã có thông tin phản ánh, báo cáo từ các cơ quan khác hoặc Thủ tướng Chính phủ giao.
thủ tướng chính phủ giao bộ đội vụ không để bị động khi đã có thông tin phản ánh báo cáo từ các cơ quan khác hoặc thủ tướng chính phủ giao
thủ tướng chính phủ giao bộ đội vụ không để bị động khi đã có thông tin phản ánh báo cáo từ các cơ quan khác hoặc thủ tướng chính phủ giao
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Trung Lưu ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của toàn thể cán bộ, công nhân viên.
Người lao động Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, biểu dương chúc mừng những thành tựu to lớn mà Tập đoàn Dầu khí và Công đoàn Việt Nam đã đạt được trong những năm qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ, người lao động Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam phát huy tinh thần.
Truyền thống của ngành, tập trung thực hiện những nhiệm vụ trong chiến lược phát triển của ngành dầu khí đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2045.
Đó là chú trọng, bảo đảm sản xuất, tận dụng thời cơ thực hiện tốt nhiệm vụ tìm kiếm, thăm dò khai thác dầu khí, thực hành triệt để tiết kiệm.
Phấn đấu tiết giảm tới 20 đến 30% chi phí, chú trọng bồi dưỡng đào tạo và sử dụng nhân tài phục vụ cho sự phát triển của ngành dầu khí trước mắt và lâu dài.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Mưa lũ gây thiệt hại nặng tại Bình Định.
Hà Nội tăng cường giao thương kết nối cung cầu hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh thành.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lũ kéo dài 3 ngày qua tại Bình Định đã làm cho một người chết, một người mất tích, hai người bị thương.
Nhiều khu dân cư, ruộng lúa bị ngập, nhiều tuyến đường bị cô lập chia cắt.

Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định ông Hồ Quốc Dũng đã ban hành công điện yêu cầu các sở ngành và địa phương.
Tập trung chỉ đạo ứng phó với đợt mưa lũ. Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cũng đã chỉ đạo điều tiết hồ chứa nước.
Theo quy trình vận hành liên hồ.
Ủy ban nhân dân các địa phương triển khai thông thoáng dòng chảy, chống ngập úng cho lúa đông xuân mới gieo xạ.
Hiện nay có 1.142 hectare lúa mùa chưa thu hoạch, lúa đông xuân có 3.640 hectare đã bị ngập.
Hectare giống lúa chuẩn bị gieo xạ có khả năng bị hư hỏng.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã triển khai lực lượng, phương tiện ứng cứu nhân dân với quân số 537 cán bộ chiến sĩ.
Tập trung ở các huyện Hoài Ân, Hoài Nhơn, An Lão, lực lượng bộ đội quân khu 5 đã di rời dân ở xã Bóc Tới.
Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 6 ngày trôi giạt trên vùng biển Hoàng Sa do tàu bị chết máy.
Lúc 3 giờ sáng hôm qua, tàu HQ 630 của Bộ Tư lệnh Hải quân đã lai dắt và đưa toàn bộ 11 ngư dân.
Cùng tàu cá QNG 92328 TS của ngư dân Võ Lai ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi bị nạn về đến đảo Lý Sơn an toàn.
Tàu HQ 630 của Bộ Tư lệnh Hải quân tiếp cận và lai dắt tàu cá QNG 92328 TS cùng 11 ngư dân bị hỏng máy.
Trôi trên vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam hôm 30 tháng 11.
Đến 3 giờ sáng ngày 1 tháng 12 đã đưa toàn bộ 11 ngư dân bị nạn về đến huyện đảo Lý Sơn.
Trong điều kiện thời tiết phức tạp nên tàu hải quân phải neo đậu cách bờ 2 hải lý.
Đồn biên phòng Lý Sơn cùng trạm radar 550 phối hợp với tàu cá của các ngư dân địa phương tiếp cận tàu hải quân.
Để lai rắt tàu bị hỏng và đưa 11 ngư dân lên bờ.
Đến 10 giờ 30 phút trưa cùng ngày, 11 ngư dân mới lên đảo Lý Sơn an toàn.
Tàu gặp rất nhiều khó khăn, ví dụ như là lắc ngang, tàu phải thường xuyên thay đổi hướng đi để tạo ra được cái an toàn cho tàu.
Sau khi tiếp cận là chuyển dây kéo tàu Quảng Ngãi, tàu đã tiến hành hỏi tình trạng sức khỏe ngư dân.
Và hỏi xem có cần cái yêu cầu gì không để tàu sẽ tùy theo cái lượng dự trữ của tàu để tàu đáp ứng.
Sau khi kiểm tra được sức khỏe của ngư dân ổn định và kiểm tra được hướng đi vận tốc.
Tàu đã tiến hành nai kéo tàu cá Quảng Ngãi về đảo Lý Sơn.
Sau 6 ngày lênh đênh trên biển trong sự lo lắng, 11 ngư dân đi trên tàu QNG 92328 TS đã thoát khỏi nguy hiểm.
Tình trạng sức khỏe của các ngư dân ổn định và tiếp tục được kiểm tra, chăm sóc sau khi rời tàu cứu nạn.
Chúng tôi rất là hoang mang sợ, rồi mới liên hệ được tàu 630 mới tiếp cận được, chúng tôi mới vớt vào bờ.
Trong lúc mình chờ tàu đến cứu hộ thì chúng tôi mở một cái nắp phi lách thay một miếng ron cho nó nghiêm chỉnh.
Mà đề máy lên thì nổ mà nó không có lên linh nên sợ.
Trong bờ thở máy là không có cho nổ, chỉ nổ được cọ nước thôi chứ còn không cho chạy.
Ngay sau khi các ngư dân lên đảo Lý Sơn, lãnh đạo huyện Lý Sơn đã đến thăm hỏi, động viên.
Đồng thời biểu dương tinh thần của cán bộ chiến.
Sĩ tàu HQ 630 đã lai dắt cứu nạn thành công tàu cá của ngư dân và đưa về đất liền an toàn.
Tại thành phố Đà Lạt, Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2016 của Chủ tịch nước.
Cho các phạm nhân có thành tích cải tạo tốt trong thời gian thi hành án tại địa phương.
Đợt đặc xá này, 8 phạm nhân đủ điều kiện được Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng xét đề nghị đặc xá.
Với các tội danh chủ yếu về cố ý gây thương tích, vi phạm các quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đây là những phạm nhân có quá trình cải tạo tốt, chấp hành nghiêm pháp luật của nhà nước trong quá trình thi hành án.
Tại buổi lễ, Hội đồng đặc xá tỉnh Lâm Đồng nhắn nhủ các phạm nhân được đặc xá khi trở về với gia đình, với xã hội.
Cần tuân thủ pháp luật, sớm hòa nhập với cộng đồng, xóa bỏ mặc cảm và tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống.
Cùng ngày tại trại giam Đại Bình, Bộ Công an, đóng chân tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
35 phạm nhân được đặc xá tha tù trước thời hạn, người được giảm thời hạn thụ án nhiều nhất là hơn 3 năm trên mức án 12 năm tù.
Sáng nay, trại giam Gia Trung thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an đóng chân trên địa bàn huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Cũng đã diễn ra lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016.
Đợt này tại trại giam Gia Trung có 83 người đang chấp hành án tù được đặc xá tha tù trước thời hạn.
theo quyết định số hai nghìn hai trăm ba mươi ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười ba
mười sáu của Chủ tịch nước.
Đây là những người chấp hành tốt nội quy trại giam, tích cực học tập, lao động, có ý thức cải tạo tốt.
Được hội đồng xét đề nghị đặc xá của trại giam Gia Trung xét duyệt theo đúng quy định.
Dự lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước, những người đặc xá đều phấn khởi trước chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng, Nhà nước.
Đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Qua đó, khuyến khích họ phấn đấu học tập, rèn luyện tiến bộ, trở thành người có ích cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện quyết định số 2230 của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016, sáng mùng.
Tháng 12, 4.180 phạm nhân đã được đặc xá tha trước thời hạn.
Và 204 người được hoãn tạm đình chỉ chấp hành hình phạt tù.
Quyết định đặc xá của Chủ tịch nước dành cho các phạm nhân và mọi người đều có cơ hội như nhau.
Không phân biệt giới tính, tôn giáo, quốc tịch, lứa tuổi, nghề nghiệp.
Điều kiện đặc xá năm nay có một số điều chặt chẽ hơn trước.
Những năm trước, phạm nhân thi hành 1/3 thời gian chấp hành án thì có thể đưa vào điều kiện xem xét.
Nhưng năm nay, phạm nhân phải chấp hành 1/2 thời gian chấp hành án thì mới được xem xét.
Theo Trung tướng Nguyễn Ngọc Bằng, Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Thì các phạm nhân được xem xét đặc xá lần này đều bảo đảm quy trình và công bằng.
Mọi các phạm nhân được xét đặc xá đảm bảo đầy đủ cái quy trình.
Và cái kết quả là chúng tôi với mục đích là công bằng và minh bạch rõ ràng.
Những người mà đủ điều kiện thì dứt khoát là phải được đặc xá. Trong cái việc Hàng trăm người.
Và những người không đủ điều kiện thì không thể nào có thể đưa vào đặc xá được.
Tại trại giam Phú Sơn 4, trong đợt đặc xá này có 97 phạm nhân được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Các phạm nhân mới nhận quyết định đều mong muốn những phạm nhân chưa được nhận quyết định đặc xá lần này.
Sẽ cải tạo tốt hơn để sớm được hưởng khoan hồng như.
Họ. Tôi cũng có một lời nhắn nhủ.
Phạm nhân ở tại Phú Sơn 4 này nhận rõ tội lỗi, yên tâm cải tạo.
Để được sớm hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Và để sớm trở về với gia đình và cộng đồng xã hội.
Khi mà một phạm nhân ở trong đội được đặc xá thì là người quản giáo phụ trách trực tiếp thì là rất là vinh hạnh.
Bởi vì mình đã có một cái quá trình giáo dục cho phạm nhân, cảm hóa phạm nhân.
Để cho họ nhận thức rõ.

Yên tâm tư tưởng trong cải tạo, chấp hành tốt cái nội quy của trại giam.
Và tham gia các phong trào đầy đủ để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Giáo dục họ tốt để trở về với địa phương, trở thành những người công dân lương thiện có ích cho xã hội.
Sau khi nhận quyết định đặc xá, các phạm nhân đã được trả lại quyền công dân.
Mong muốn của họ giờ đây là không vi phạm pháp luật để làm người có ích cho xã hội.
Sau khi ra tù thì em sẽ tìm công việc.
Bản thân mình sẽ không vi phạm pháp luật nữa.
Tôi ra đi về đến nhà tôi chỉ có là cùng gia đình là sẽ chăn nuôi.
Và tôi sẽ không vi phạm vào con đường pháp luật nữa.
Tôi sẽ ở nhà làm người lương thiện thôi ạ.
Với những gì đã phấn đấu học tập, lao động, cải tạo tiến bộ ở trại giam.
Xin chúc những người được đặc xá lần này sẽ vượt qua những mặc cảm về tâm lý.
Vững vàng trong cuộc sống, sớm tìm được công việc cho mình.
Để làm người có ích cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Là một trong những thành viên lớn trong Liên minh châu Âu.
Rumani mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Theo đó, hai bên sẽ tiếp tục mở rộng và đa dạng hóa hợp tác kinh tế.
Theo đó, Rumani sẽ đặc biệt chú trọng hợp tác với Việt Nam.
Trong một số lĩnh vực chính như thương mại, năng lượng, ngân hàng, nông nghiệp, công nghiệp chế tạo.
Cơ sở hạ tầng, công nghệ thông tin, khoa học và công nghệ, bảo vệ môi trường, biến đổi khí hậu, du lịch.
Cũng như các lĩnh vực cùng quan tâm khác.
Hai bên cũng sẽ tăng cường khả năng hợp tác giữa các khu công nghiệp, cụm kinh doanh.
Và các lĩnh vực cạnh tranh cao của Việt Nam và Rumani.
Trong hơn 6 thập kỷ qua, trên cơ sở tin cậy, tôn trọng và sẵn sàng giúp đỡ lẫn nhau.
Hai nước đã hợp tác hiệu quả và phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2015 đạt 175 triệu đô la Mỹ.
Và trong 8 tháng đầu năm 2016 đạt khoảng 113 triệu đô la Mỹ.
Đặc biệt, việc Rumani gia nhập vào Liên minh châu Âu.
Và sự hợp tác hiệu quả giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Đã góp phần củng cố quan hệ hợp tác truyền thống giữa Rumani và Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua.
Thực hiện chủ trương Hà Nội.
Với cả nước, cả nước với Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều chương trình hợp tác liên kết.
Với các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tạo ra nhiều cơ hội liên kết hợp tác kinh tế.
Cũng như định hướng phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô.
Theo báo cáo kết quả hợp tác, liên kết, kết nối cung cầu sản phẩm.
Hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Trong năm 2016, Hà Nội đã tổ chức cho gần 400 lượt doanh nghiệp Hà Nội.
Tham gia các hội nghị liên kết, kết nối tiêu thụ sản phẩm của các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất các tỉnh, thành phố.
Các doanh nghiệp Hà Nội đã ký kết trên 350 biên bản ghi nhớ.
Hợp đồng kinh tế và khai thác đa dạng sản phẩm nông sản thực phẩm, thủy hải sản.
Và các sản phẩm lợi thế từ doanh nghiệp các tỉnh, thành phố.
Đưa về tiêu thụ tại thị trường Hà Nội.
Và đảm bảo nguồn cung hàng hóa cho Hà Nội.
Những mặt hàng mà thủ đô chưa tự cung ứng, góp phần bình ổn thị trường.
Để xác định cái lượng cung cầu hàng hóa đáp ứng đủ cho người tiêu dùng hàng năm.
Cũng như là đặc biệt trong các cái dịp lễ Tết.
Thì Sở Công Thương đều xây dựng cái kế hoạch để kết nối cung cầu với các cái địa phương trong cả nước.
Nhằm thu hút những cái sản phẩm đặc sản của các cái vùng miền.
Các cái sản phẩm có thế mạnh của các địa phương.
Để đưa về cung ứng tại thị trường Hà Nội.
Và đáp ứng cái nguồn cung còn thiếu của thị trường Hà Nội.
Là một hoạt động nằm trong khuôn khổ Hội chợ đặc sản vùng miền Việt Nam năm 2016.
Hội nghị giao thương kết nối cung cầu hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh.
Thành phố năm 2016 diễn ra chiều ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội.
Đã tạo ra nhiều cơ hội liên kết hợp tác kinh tế.
Cũng như định hướng phát triển hoạt động sản xuất, kinh doanh của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô.
Hội nghị đã góp phần khai thác nhiều thế mạnh của các địa phương.
Tiêu thụ thông qua hệ thống phân phối của mình và ngược lại.

Được đưa các sản phẩm của mình, những sản phẩm nông sản thế mạnh của tỉnh đến đây để giới.

Sản thương mại CB Richard Ellis của Mỹ, Hà Nội nằm trong top 3 thành phố có thị trường bán lẻ sôi động nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chỉ sau Bắc Kinh và Thượng Hải.
Và sự tham gia của các doanh nghiệp ở 50 tỉnh, thành phố trong chương trình lần này.
Đã thể hiện sự quyết tâm, nỗ lực của các cơ quan ban ngành cũng như các tỉnh, thành phố.
Trong việc đồng hành cùng doanh nghiệp đẩy mạnh tiêu thụ các sản phẩm nông sản Việt Nam.
Tại thị trường Hà Nội nói riêng và các thị trường khác nói chung.
Ngày 25 tháng 11 vừa qua, nhóm Ban Mai Hồng, câu lạc bộ trẻ vị thành niên có hát ở.

Được nhận kỷ niệm chương giải băng đỏ cho những nỗ lực phòng chống HIV/AIDS.
Họ là những cá nhân đặc biệt đang nỗ lực vượt qua sự kỳ thị để có được cuộc sống bình thường.
Vậy họ đã hòa nhập vào cộng đồng theo cách nào? Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Chúng là những đứa trẻ không dám nhìn thẳng vào người đối diện.
Hồi học mẫu giáo thì cháu đi ăn cơm bán trú ở trường thì các cô cho cháu ăn riêng, không ăn chung với các bạn.
Thì lần đấy thì cháu nhớ đấy. Tại vì đấy là.
bây giờ cháu biết rồi nhớ
Bảo là thằng này bị bệnh thế này thế kia, rồi bảo con là không được chơi với nó, sợ lây bệnh.
Anh Tú phải học lớp buổi tối của trung tâm giáo dục thường xuyên.
Khi biết mình bị bệnh, em hiếm khi tham gia vui chơi với bạn bè.
Khi cháu biết bị bệnh thì cháu cảm thấy buồn và hơi thất vọng.
Cháu muốn được như các bạn bình thường, vui chơi thoải mái hơn, học tập.
Không phải lo nghĩ nhiều về chuyện xây xát hay là như thế nào.
Năm năm nay, ít ai biết về hoàn cảnh của Hà Vi.
Nhờ đó, em vẫn được học tập trong ngôi trường phổ thông bình thường.
Hà Vi cũng là người nhiễm H vừa được nhận giải thưởng nghị lực vươn lên của mạng lưới phòng chống HIV/AIDS.
Đây là cái sự không may đến với các con vì đứa trẻ nó không có tội tình gì cả.
Không may mà các thầy cô giáo vẫn đùn đẩy trách nhiệm để kỳ thị tới những đứa trẻ đấy.
Thì mình thấy là ngành giáo dục nên phải có cái sự thay đổi.
Và cải thiện lại những cái vấn đề đấy đối với trẻ không may nhiễm HIV.
Cháu muốn nói là hãy tự tin vào sống.
Đừng thu gọn mình trong một góc.
Hãy làm những việc mình có thể và mình thích.
13 đứa trẻ có hát đang sinh hoạt trong câu lạc bộ trẻ vị thành niên Ban Mai Hồng.
Nơi chúng được hướng dẫn kỹ năng phòng bệnh không lây nhiễm.
Và các hoạt động xã hội phòng chống HIV/AIDS.
Mang trong mình căn bệnh do cha mẹ để lại.
Chúng không còn chỗ dựa nào khác là những người cùng cảnh ngộ với mình.
Sinh hoạt định kỳ ở đây thì hoàn toàn là các chị em phụ nữ đều suy sụp.
Suy sụp tất cả, nhưng khi đó trưởng nhóm Ban Mai đã.
Đi tìm được, tức là.
Đi tìm được một con đường sống cho đối với những người nhiễm hát.
Là mọi người tự tin, cái đi tìm được là mọi người đến đây chia sẻ để được tự tin.
Tự tin trong cuộc sống thì mình thấy được điều đó.
Kể cả trẻ vị thành niên cũng vậy.
Việt Nam đã ký Công ước Quốc tế về quyền trẻ em.
Trong đó quy định rõ, trẻ em có quyền được học hành và không bị phân biệt đối xử.
Thực tế khi sự kỳ thị vẫn còn.
Sẽ có bao nhiêu đứa trẻ như Vi đủ nghị lực giấu.

Để được đến trường như các bạn cùng trang lứa.
Tại khu vực biển Gành Dầu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác của vùng cảnh sát biển 4 đã tiến hành kiểm tra một tàu cá không có số hiệu.
Qua kiểm tra trên tàu chở 2.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Tại khu vụ biển Gành Dầu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác của vùng cảnh sát biển 4 đã tiến hành kiểm tra một tàu cá không có số hiệu.
Qua kiểm tra, trên tàu chở 2.500 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Chủ tàu là bà Nguyễn Thị Mỹ, sinh năm 1900.
Thường trú tại khu phố 4, thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Và người vận chuyển là ông Nguyễn Hồng Đức, sinh năm 1990.
Thường trú cùng địa chỉ trên.
Theo lời khai ban đầu của bà Nguyễn Thị Mỹ, số thuốc lá trên được mua từ khu vực Hòn Nần, Campuchia.
Đưa về Việt Nam để tiêu thụ.
Khi đến khu vực đông nam Gành Dầu 2 hải lý.
Thì bị tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện và bắt giữ.
Hiện nay, vùng cảnh sát biển 4 đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Để tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đến chiều mùng 1 tháng 12.
Tổng cộng hiện có 86 người bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Mua từ tiệm bánh mì Anh Thi ở chợ An Lỗ, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền.
Nhiều người dân phải nhập viện cấp cứu điều trị với các triệu chứng nôn ói, nhức đầu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 đóng tại xã Phong An, huyện Phong Điền.
Trong 2 ngày qua, có 55 bệnh nhân bị ngộ độc và cấp cứu ở bệnh viện.
Khi được hỏi thì tất cả các bệnh nhân đều đã ăn bánh mì ở tiệm bánh Anh Thi.
Trong chợ An Lỗ, xã Phong Hiền, huyện Phong Điền.
Các bệnh nhân khi nhập viện đều có triệu chứng nhức đầu, nôn ói, đi ngoài nhiều, sốt cao và bạch cầu tăng.
Trong đó có 22 bệnh nhân là trẻ em đang điều trị tại khoa nhi.
Hiện nay tất cả các bệnh nhân vẫn đang nằm điều trị, chưa có bệnh nhân nào xuất viện. Cháu đi làm thì ghé vô tiệm mì bánh mì ăn thì mua một ổ mì lộn xộn pate chả. Ăn xong thì buổi chiều.
hãy thử xem jumpa nhé
Tiệm bánh Anh Thi ở chợ An Lỗ. Hiện cơ quan chức năng đã đình.

theo ghi nhận tại các địa phương đến ngày một tháng mười hai tổng cộng có tám mươi sáu người bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì tại tiệm bánh anh thi ở chợ an lỗ